Hơn một tuần sau cuộc nổi loạn vũ trang của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner tại Nga.
Bảng hiệu tập đoàn Wagner và logo của lực lượng quân sự tư nhân này.
Đã bị dỡ bỏ khỏi tòa nhà thương mại mang tên Trung tâm Wagner ở Saint Petersburg.
Tòa nhà này được khai trương vào tháng 11 năm 2022.
Ông Yevgeny Prigozhin, người đứng đầu tập đoàn Wagner.
Đã coi đây là một bước đi quan trọng nhằm công khai các chứng chỉ quân sự của họ.
Và khẳng định vai trò lớn hơn trong việc hỗ trợ chính sách quốc phòng của Nga.
Cảnh sát đã đột kích vào khu vực này vào hôm 24 tháng 6 sau vụ bạo loạn của Wagner.
Đến thời điểm này, cuộc sống ở Nga đã quay trở lại bình thường.
Theo Ủy ban chống khủng bố quốc gia, tình hình trong nước đã ổn định.
Không còn mối lo ngại nào đối với tính mạng, sức khỏe, tài sản và các lợi ích của người dân.
Chế độ an ninh chống khủng bố tại thủ đô Moscow và tất cả các.